Vào lúc 23 h ngày 17 tháng 1 theo giờ Việt Nam, tức là khoảng 17 giờ chiều theo giờ Thụy Sĩ.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã đến sân bay quốc tế Zurich.
Bắt đầu chương trình tham dự hội nghị thường niên lần thứ 47 Diễn đàn Kinh tế Thế giới.
Từ ngày 17 đến ngày 21 tháng 1 năm 2017, theo lời mời của Chủ tịch Diễn đàn Kinh tế Thế giới Carlos Schwab.
Theo chương trình làm việc dự kiến, Thủ tướng sẽ dự và phát biểu tại một số phiên họp toàn thể của hội nghị.
Với các chủ đề như định hình tương lai hệ thống sản xuất dưới góc độ chiến lược khu vực.
Lãnh đạo chủ động và có trách nhiệm trong một thế giới đa cực.
Quản trị vững mạnh trong cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Dự kiến, Thủ tướng cũng sẽ có hàng loạt cuộc tiếp xúc song phương như gặp Chủ tịch Diễn đàn Kinh tế Thế giới.
Gặp Tổng thống Thụy Sĩ Doris Leuthard và lãnh đạo nhiều nước.
Tham dự hội nghị, tiếp lãnh đạo một số tổ chức quốc tế và nhiều tập đoàn lớn trên thế giới.